Swansea đang đàm phán trả lại Renato Sanches cho Bayern Munich vào tháng 1 tới nhằm tiết kiệm chi phí. Được biết, để có được Sanchez trong đội hình, Swansea đã phải trả cho Hùm Xám xứ Bavaria 7 triệu bảng cùng mức lương 50.000 bảng trên một tuần cho tiền vệ này. Nếu đàm phán thành công, Sanchez sẽ phải trở lại Munich bởi theo.
Luật của UEFA, một cầu thủ chỉ được khoác áo hai câu lạc bộ trong một mùa giải. Trước khi chuyển đến Swansea, Sanchez đã chơi trận siêu cúp Đức cho Bayern.
Tính đến thời điểm hiện tại, tiền vệ người Bồ Đào Nha chỉ có 9 lần ra sân ở giải Ngoại hạng Anh.
Đồng thời chưa nổ súng hay tung ra một đường kiến tạo thành bàn nào.
Phong độ kém cỏi của Sanchez cũng phần nào phản ánh thực trạng của Swansea thời điểm hiện tại.
Sau 17 trận đã đấu, thầy trò huấn luyện viên Paul Clement đang xếp cuối bảng với vỏn vẹn 12 điểm.
Khả năng bị rớt hạng của Swansea đang là rất cao.